Và cái núm này để làm gì là khi người ta sử dụng chiêng là người ta phải đánh vào cái dùi chiêng, phải đánh vào chính giữa cái núm chiêng thì tiếng chiêng mới vang.
Năm 1960, khi mới 8 tuổi, nghệ nhân Bích Thìn được nhận vào trông con cho một nhà phú nông trong làng.
Ở đây bà đã được đi học.
Và bước đầu tiếp cận với chiêng Mường nguyên bản.
Mê tiếng cồng, tiếng chiêng cho nên bà đã tìm hiểu và học cách đánh.
Giờ đây, bà vẫn thường tới thăm gia đình bà Mế trong làng.
Và cũng là người thầy đầu tiên dạy cho bà biết tiếng cồng, tiếng chiêng của quê hương.
Những cái ngày tháng đó mặc dù là mình còn rất là bé, thế nhưng mà trong làng có một gia đình người ta có cồng chiêng.
Ngay cạnh nhà mình luôn.
Thế thấy các bà, các chị đánh chiêng lên là mình thấy tiếng chiêng nó thích quá.
Nó âm vang rồi nó có một cái gì đó nó cuốn hút.
Thế là mình tìm đến, mình thích là mình học.
Và cái thời đó là mình mới có 8-9 tuổi.
Trước năm 2008, xã Tiến Xuân nơi bà sinh sống thuộc huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Vùng đất mẹ của nghệ thuật cồng chiêng.
Là một người hiểu biết sâu rộng về cồng chiêng nên sau khi xã Tiến Xuân sát nhập vào Hà Nội.
Nghệ nhân Bích Thìn đã không ngừng mang chiêng tới mọi nơi có người Mường trên đất thủ đô.
Để truyền dạy với mong muốn có thể giữ lại nguyên vẹn hồn dân tộc.
Đến nay, một số đội học trò của bà đã được đi biểu diễn ở nhiều nơi.
Mang đến cho người xem nhiều cảm xúc.